Thưa quý vị, nắng nóng sẽ xuất hiện ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ dao động từ khoảng 34 đến 36 độ C.
Khả năng là đợt nắng này sẽ còn kéo dài trong những ngày tới.
Và không chỉ nóng mà trời còn rất khô, độ ẩm dự báo ở mức 36 độ C.
Quý vị cần hết sức đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Và trái với khu vực miền Nam thì tại miền Trung, trời chủ đạo là nhiều mây và mưa ẩm.
Sáng sớm xuất hiện sương mù, nhiệt độ phổ biến từ 19 đến 22 độ.
Còn tại miền Bắc thì tình trạng ô nhiễm không khí khả năng là vẫn duy trì do thời tiết chủ đạo là nhiều mây.
Gió yếu và nhiệt độ giao động trong khoảng từ 18 đến 23 độ C.
Bởi vậy thì quý vị chú ý vệ sinh mũi họng mỗi khi từ bên ngoài trở về để vừa bảo vệ cơ thể cũng như là phòng tránh COVID-19.

hẹn gặp lại